nhưng được nhiều số tiền khá lớn nên cả hai đã từ chối
nhưng được nhiều số tiền khá lớn nên cả hai đã từ chối

đấy và vì cái sự lấn cấn đấy đến foot job thế là tôi đã quyết định rằng là không hợp tác nữa
Chót nên là tôi đã quyết định rằng là không hợp tác nữa. Trong ngày hôm nay thì sẽ đi cùng bạn ấy đến khoảng tầm 3, 4, 5 cái ngân hàng đó và đến cũng mua đôi như thế.
Và đến cuối ngày thì bạn ấy sẽ trả thù lao cho tôi. Thì.
Lúc mà bạn ấy nói như thế thì tôi cũng hơi giật mình, tại vì tôi cảm thấy cái số tiền nó cũng khá là lớn và mình cũng không hiểu là người ta mua với cái số mua mua đô với cái số nhiều tiền như thế để làm gì á.
Nên là tôi cũng bắt đầu tôi cảm thấy hơi sợ.
Thực sự là tôi sợ.
Và sau đó thì tôi cũng quyết định là nói với bạn đó là tôi không làm nữa và tôi đi về.
Sau đó thì một hai ngày sau thì tôi cũng có tìm hiểu, tôi cũng hỏi qua anh chị em bạn bè thì cũng biết được là cái việc mà mua bán ngoại tệ như vậy là trái phép.
Được biết, những người đồng ý giao dịch hộ sẽ gửi thông tin hộ chiếu cùng chứng minh thư hay căn cước công dân.
Người thuê sẽ lấy thông tin đặt vé máy bay để giả đi du lịch.
Những chiếc vé này chỉ đặt trước một ngày người mua hộ có mặt tại chi nhánh ngân hàng.
Khi mua xong ngoại tệ sẽ hoàn vé để lấy lại tiền, chấp nhận mất một khoản phí.
Có thể nói, đây là một trong những chiêu thức mua bán ngoại tệ vô cùng tinh vi và cũng là lỗ hổng cho công tác mua bán ngoại tệ tại các ngân hàng.
Trước hết là nội bộ các cơ quan mà liên quan đến tiền tệ là chúng ta phải nghiêm trong các cái điều lệ, quy định, kỷ cương.
Rồi phương pháp tiếp xúc và nguyên tắc tiếp xúc, nguyên tắc giải quyết các vấn đề về tiền bạc và giáo dục đạo đức công vụ.
Đối với công chức đừng có dính vào để mà hưởng hoa hồng rồi tất cả các thứ bị mua chuộc.
Cái đó phải làm trong sạch cái đội ngũ.
Mà liên quan đến tiền tệ, nhất là cơ quan ngân hàng.
Thực tế, không phải bất kỳ ai cũng được phép mua bán ngoại tệ.
Theo quy định của nhà nước, việc mua bán ngoại tệ tiền mặt của cá nhân với tổ chức tín dụng phải theo quy định của nhà nước.
Do đó, trong thời gian tới, yêu cầu các cơ quan ban ngành cần phải vào cuộc làm rõ với những cá nhân, tổ chức nào tiếp tay thực hiện những hành vi mua bán ngoại tệ trái phép, tránh làm thị trường tiền tệ biến động vì những hành vi gian lận này.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng ở huyện.
Bầu Bàng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng thực hiện hành vi cướp vàng và một đối tượng tiêu thụ vàng.
Hai đối tượng đã giao nộp một số lượng lớn tăng vật đã cướp tại tiệm vàng Bích Quý.
Sau 30 giờ tập trung điều tra truy xét, lực lượng công an đã xác định đối tượng Nguyễn Linh Đoan sinh năm 1994.
Quê tại tỉnh Quảng Nam, là một trong những đối tượng gây án hiện đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Vũng Tàu nên đã tiến hành bắt giữ.
Tiếp đó, cơ quan công an cũng đã xác định được đối tượng Trần Quang Triệu, quê tại tỉnh Bình Định là đồng phạm trong vụ cướp nên đã tổ chức vận động đối tượng ra đầu thú.
Biết không thể trốn thoát nên đến ngày 6 tháng 3, Triệu đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương xin được đầu thú.
Quá trình điều tra, cơ quan công an cũng đã bắt đối tượng Nguyễn Văn Thịnh quê tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về hành vi giúp sức cho Đoan tiêu thụ một số lượng vàng đã cướp được.
Các đối tượng trên đã giao nộp một số lượng lớn tăng vật đã chiếm đoạt được.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cũng đã xác định được hai đối tượng còn lại tham gia cướp tài sản nêu trên.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương yêu cầu các đối tượng nhanh chóng ra đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Công an thành phố Bô Ma Thuật, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa điều tra làm rõ bắt giữ một đối tượng.
Chuyên dùng gạch đập vỡ kính xe ô tô của người dân để ngoài đường vào ban đêm để trộm cắp tài sản.
Đó là Lâm Tùng Sơn, 43 tuổi, trú tại phường Thống Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan công an cũng bắt giữ thêm hai đối tượng là Bùi Kiên Khánh và Lâm Tùng Lộc.
Cùng chú thành phố Buôn Ma Thuột. Đây là hai đối tượng thường xuyên chở Sơn đi gây án.
Theo điều tra ban đầu, vào đêm khuya, với mục đích đi trộm cắp tài sản, Sơn thường nhờ Khánh hoặc Lộc.
Chở đi dò la trên các tuyến phố Buôn Ma Thuột. Sau khi phát hiện xe ô tô của người dân để ngoài đường.
Thuận lợi cho việc tiếp cận để trộm cắp, Sơn đã liền xuống xe máy đi bộ đến lấy gạch đá ven đường.
Đập vỡ kính rồi chui vào trong xe trộm cắp tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Với thủ đoạn đó, từ cuối năm 2023 cho đến nay, Sơn đã gây ra 4 vụ đập kính xe ô tô, trộm cắp.
Nhiều tài sản có giá trị. Sơn là đối tượng nghiện ma túy đá và từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý ba đối tượng trên cùng với hành vi trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn giữa xe khách và xe tải trên cao tốc Cam Lộ La Sơn vào tối ngày 10 tháng 3.
Đã khiến cho hai người tử vong. Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế bước đầu đã xác định được nguyên nhân.

Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe tải khi dừng đậu trên đường cao tốc đã lấn chiếm một phần đường xe chạy và đỗ xe.
Nhưng không đặt báo hiệu cảnh báo nguy hiểm theo quy định.
Lái xe khách cũng được xác định có liên đới khi đã không chú ý quan sát gây tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đoạn đường xảy ra tai nạn là đoạn đường không có hệ thống đèn chiếu sáng và cũng không có làn dừng đỗ khẩn cấp đúng chuẩn cao tốc.
Đây cũng là đoạn đường được phép vượt xe.
Sau khi vụ việc xảy ra, hai tài xế xe khách và xe tải được lực lượng chức năng xác định là không có nồng độ cồn và ma túy.
Những hành khách còn lại trên xe khách đã được tỉnh Thừa Thiên Huế đưa về Ủy ban Nhân dân xã Phong Mỹ, huyện Phong Điền gần hiện trường để nghỉ ngơi.
Trước đó vào 19 h 40 phút ngày mười tháng 3 tại km 58 đường cao tốc Cam Lộ La Sơn qua xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khi đến đoạn đường trên thì tông vào phần đuôi xe tải thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải San Hiền do anh Phan Đình Thành, chú Thừa Thiên Huế lái xe.
Xe tải lúc đó bị nổ lốp, phải dừng lại bên vệ đường để thay lốp dự phòng.
Hậu quả của vụ tai nạn đã khiến cho hai vợ chồng trẻ là hành khách đi trên xe giường nằm tử vong tại chỗ.
Tám người khác trên xe khách bị thương được đưa đến bệnh viện, trong đó có ba người bị thương nặng, hai ô tô bị hư hỏng nặng.